Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 online chiều ngày 14 tháng 2 với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ đe dọa bắn hạ máy bay Vietnam Airlines hôm 5 tháng 1, hành trình từ Narita, Nhật Bản về Hà Nội.
Cơ quan chức năng Nhật Bản đã xác định được nghi phạm là một người đàn ông Nhật Bản.
Đối tượng này theo dõi thông tin chuyến bay được đăng tải công khai trên mạng và phát sinh hành động đe dọa an ninh an toàn.
Trong toàn bộ vụ việc, đối tượng thực hiện hành vi đe dọa một mình, không có đồng phạm.
Đáng chú ý, thông tin ban đầu ghi nhận được là người này có những biểu hiện về vấn đề thần kinh không bình thường.
Việc đe dọa an ninh an toàn được xác định là có nhưng không gây nguy hiểm.
Hiện nay cơ quan chức năng Nhật Bản vẫn đang tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc và chưa có kết luận chính thức.
Trước đó, vào thời điểm đối tượng gọi điện đe dọa, chuyến bay đã khởi hành được khoảng 40 phút và chuẩn bị bay qua vịnh Tokyo.
Ngay sau khi nhận được cuộc điện thoại đe dọa nói trên, chi nhánh Vietnam Airlines tại Nhật Bản đã báo cáo nhanh vụ việc về Vietnam Airlines.
Doanh nghiệp này sau đó báo cáo vụ việc cho nhà chức trách Nhật Bản, Cục Hàng không Việt Nam và các cơ quan chức năng của Bộ Công an.
Đồng thời triệu tập cuộc họp của Ủy ban khẩn nguy và tiểu ban chỉ đạo phòng chống khủng bố của doanh nghiệp.
Chuyển sang một thông tin từ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh.
Đơn vị vừa tạm giữ hình sự đối tượng Võ Thanh Kỳ trú tại thị xã Trảng Bàng về hành vi giết người.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Châu, 53 tuổi, trú cùng địa phương.
Và chiều qua, ông Châu tổ chức uống rượu với ba người bạn, trong đó có Kỳ.
Do mâu thuẫn, ông Châu lấy dép đánh vào người Kỳ. Để trả thù, Kỳ đã lấy kéo đâm vào ngực nạn nhân gây tử vong.
Sau khi xảy ra vụ việc, công an thị xã Trảng Bàng phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ đến ngay hiện trường.
Tiến hành điều tra, bắt giữ đối tượng. Kỳ từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội vừa tạm giữ hình sự và ra lệnh giữ người.
Đối với 11 đối tượng về hành vi cướp tài sản và không tố giác tội phạm.
Hầu hết những đối tượng này đều đang trong độ tuổi từ 17 đến 21.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận do mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Đối tượng Tiến rủ cả nhóm hẹn gặp đánh nhau với một nam thanh niên có nickname Facebook.
Nhất Sinh. Nhóm thanh niên này đã tập trung tại khu vực ngã năm thị trấn Văn Giang.
Hưng Yên cùng rất nhiều hung khí để thực hiện hành vi vi phạm của mình.
Lúc chuẩn bị nhau thì bọn em có một phóng lợn, một kiếm nhật, một bình xịt cay.
Với cả ba ton gậy ba khúc với một típ sắt này hết.
Em dùng tiếp sát vụt vào đầu xe ạ. Lúc đấy em hành động theo bản năng thôi và em chưa nghĩ được.
Còn bây giờ thì em biết là mình sai.
Khi đến địa điểm hẹn gặp.
Nhưng không thấy nhóm thanh niên có nick Facebook Nhất Sinh.
Nhóm của Tiến đã tiếp tục di chuyển đến đoạn đường Nguyễn Văn Cử, Long Biên.
Tại đây, nhóm thanh niên đã có hành vi cướp xe máy và dùng tuyếp sắt, kiếm.
Mũ bảo hiểm để đuổi đánh nhóm nạn nhân đang đỗ xe bên lề đường.
Vì hiểu lầm đây là nhóm thanh niên mình hẹn gặp.
Lúc đánh nhau xong thì em có đuổi theo một em đèo một bạn với cả thêm một xe nữa.
Ba sau đuổi theo lên qua đoạn cầu Đông Trù.
Đối tượng đấy quay đầu bỏ chạy thì gặp ba xe sấp ba sau.
Thì bị C63 sau cầm gậy tiếp sắt vụt và ngã lọng trọng ra.
Ngã ra thì là bỏ xe chạy, thì là có một anh shop ở sau đấy thì là lấy xe đấy về.
Hiện nay, việc xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội và có hành vi hẹn gặp để giải quyết bằng bạo lực xảy ra rất nhiều.
Đặc biệt là với những đối tượng còn đang là thanh thiếu niên.
Điều này đặt ra vấn đề cấp thiết trong việc quản lý con em của mỗi gia đình.
Qua cái sự việc này thì cũng cảnh báo đến đối với các bậc phụ huynh.
Thì lứa tuổi mà của các cháu vi phạm đều là 20 hoặc là dưới, chưa đủ tuổi thành niên.
Cái việc đấy thì là các gia đình phải có sự quản lý giáo dục trong cái dịp Tết.
Cũng như là cái giao xe cho các cháu khi ra ngoài đường.
Ngoài ra thì cái mối quan hệ của các cháu thì cũng cần có sự là kiểm soát.
Ngoài cái hậu quả về cái việc là cướp tài sản thì cũng là có hai người bị hại cũng bị chém.
Công an huyện Đông Anh cũng phối hợp với phòng PC 02 đã tổ chức truy xét và làm rõ.
Và bắt giữ đối với các đối tượng trên.
Hiện cơ quan công an đã ra quyết định tạm giữ và mở rộng điều tra.
Làm rõ từng hành vi của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
mười chín đối tượng có tài sản
Có hành vi mua bán và sử dụng trái phép chân ma túy.
Đã bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai lập hồ sơ để xử lý.
Sáng qua, Công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang 19 đối tượng.
Đang mua bán trái phép chân ma túy tại nhà riêng của Phạm Bá Tú.
Ở xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Tại đây phát hiện 5 gói ni lông màu trắng và 9 đoạn ống nhựa.
Bên trong đều chứa ma túy tổng hợp dạng đá và heroin.
Đồng thời phát hiện nhiều dụng cụ để sử dụng chia nhỏ ma túy.
Và một số vũ khí tại nơi ở của Tú.
Qua đấu tranh, công an xác định Tú là đối tượng cầm đầu đường dây.
Mua bán trái phép chân ma túy, giúp sức cho Tú còn có Nguyễn Hữu Toàn.
Toàn thường xuyên lưu tới nhà Tú để lấy ma túy và giao cho các con nghiện.
Qua test nhanh, các đối tượng đều dương tính với ma túy.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Nam.
Vừa phối hợp với công an thành phố Tam Kỳ kiểm tra phát hiện 40 trường hợp.
Tụ tập sử dụng trái phép chân ma túy trong cơ sở kinh doanh karaoke.
Rạng sáng nay, lực lượng công an kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
New 86 tại số 86 Tôn Đức Thắng, phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ.
Do Trương Công Danh làm chủ.
Thời điểm kiểm tra có 44 người đang thuê phòng hát karaoke tại 6 phòng thuộc cơ sở.
Test nhanh phát hiện 40 trường hợp dương tính với ma túy.
Kiểm tra tại các phòng, lực lượng chức năng thu giữ 6 đĩa xứ.
Có chứa ma túy dạng ketamin và các dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Vụ việc đã được bàn giao cho công an thành phố Tam Kỳ để xử lý theo thẩm quyền.
Tiếp tục thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về đẩy mạnh tuyên truyền kiểm tra phòng cháy chữa cháy.
Đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn về cháy nổ sau Tết Nguyên đán.
Công an các đơn vị địa phương tăng cường công tác nắm tình hình, quản lý địa bàn, kiểm tra hướng dẫn.
Đồng thời xây dựng duy trì nhiều cách làm hay sáng tạo trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong đó có mô hình gia đình an toàn phòng cháy chữa cháy.
Theo phương châm 4 tại chỗ đang được triển khai rất hiệu quả trên địa bàn thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Không phải một mà có tới 5 bình chữa cháy được trang bị sẵn trong nhà.
Là hộ có nhà vừa ở vừa kinh doanh, anh Lộc hiểu rõ nguy cơ cháy nổ thường trực trong gia đình mình cao gấp nhiều lần.
Mở thêm một lối thoát nạn như thế này, nếu có sự cố cháy nổ, chắc chắn sẽ không có thương vong về người xảy ra. Khi cái trục đường ở trước mặt đối diện đây.
Trang bị bình bọt cứu hỏa và tạo lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà.
Những việc làm tưởng chừng như đơn giản như thế này, nhưng khi có cháy nổ xảy ra.
Sẽ giúp cho chủ cơ sở có thể dễ dàng xử lý sự cố ngay từ khi mới phát sinh.
Và có thể đảm bảo an toàn cho các thành viên trong gia đình của mình.
Trên địa bàn thành phố Phủ Lý thì có những khu dân cư đã đạt được độ phủ đến 90.
Các chủ cơ sở, các cơ sở sản xuất, nhà ở kết hợp kinh doanh.
Trang bị bình bọt cứu hỏa và trang bị lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà.
Gia đình ông Luận cũng vậy.
Ngay khi xây dựng ngôi nhà này, vì chỉ có hai vợ chồng đã lớn tuổi sinh sống.
Ông làm ngay chuồng cọp để tránh bị trộm cắp tài sản.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng hộ.
Lực lượng công an cơ sở đã hướng dẫn tuyên truyền cho ông và các hộ gia đình trên địa bàn.
Mở cửa lồng sắt, chuồng cọp.
Vừa đảm bảo an toàn cho ngôi nhà, vừa không sợ bị mắc kẹt nếu có cháy xảy ra.
Cái việc mà trong gia đình thì không những là sinh hoạt không mà còn kinh doanh nữa.
Cho nên là cái vấn đề mà có thể cái hỏa hoạn nó xảy ra thì không thể ai lường trước được.
Cho nên là cũng nên khuyên mọi gia đình là chúng ta nên có thiết kế.
cái lối thoát này là chúng ta nên có thiết kế
Cho nó an toàn để khi mà xảy ra vấn đề gì thì nó không có xảy ra được cái trường hợp tang thương.
Nhưng nhiều trường hợp đã đưa lên trên để khuyến cáo cho người dân là nên có cái thiết kế cho nó an toàn.
Công tác phòng cháy cháy là công tác mang tính quần chúng rất cao.
Cho nên ở đây có một cái bài học kinh nghiệm.
Phong trào toàn dân phòng cháy cháy phải được sự quan tâm vào cuộc của cấp ủy và chính quyền địa phương.
Mà người đứng đầu cấp ủy chính quyền địa phương mà có sự quan tâm vào cuộc.
Thì ở đấy thì công tác phòng cháy cháy nói chung và phong trào toàn dân phòng cháy cháy nói riêng.
Sẽ đạt được những kết quả.
Còn nếu mà ngược lại thì sẽ xảy ra tình trạng là khoán trắng cho lực lượng công an để thực hiện việc này.
Dẫn đến bỏ lọt, bỏ sót cái cơ sở.
Và ở những nơi đó thì sẽ xảy ra cái nguy cơ mất an toàn.
Và xảy ra sự cố cháy nổ gây thiệt hại nghiêm trọng.
Trong 9 ngày Tết Nguyên đán.
Toàn quốc xảy ra
xảy ra năm mươi chín vụ cháy
Nguyên nhân các vụ cháy chủ yếu do sự cố liên quan đến hệ thống điện.
Và sơ suất bất cẩn khi sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Cháy vẫn chủ yếu xảy ra ở các hộ gia đình.
Và vì vậy, Bộ Công an tiếp tục yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Nhân rộng mô hình mở lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà.
Đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy trong từng khu dân cư.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh.
Truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Phạm Khắc Lãm sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Ngũ Đoài, xã Điệp Nông, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Đỗ Văn Tân, sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Song Động, xã Tân An, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định.
Truy nã của công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Đặng Văn Tuân, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 4 Bí Trung, phường Phương Đông, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm cách 4 cm trên đầu lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có.
Liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.